Chào quý vị khán giả, bây giờ là 18 giờ 30 phút. Mời quý vị theo dõi chương trình thời sự của truyền hình nhân dân. Chương trình hôm nay thứ Sáu ngày 27 tháng 10 sẽ có những nội dung chính sau đây.

Trân trọng giới thiệu một số nội dung cơ bản của nghị quyết. Trên cơ sở đánh giá tình hình, nguyên nhân kết quả đã đạt được về đổi mới hệ thống tổ chức và quản lý.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập trong thời gian qua.
Cùng những mặt hạn chế, bất cập cần khắc phục.
Nghị quyết đã đề ra quan điểm chỉ đạo cơ bản là đổi mới hệ thống tổ chức và quản lý.
Nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Ưu tiên hàng đầu, là nhiệm vụ chính trị vừa cấp bách vừa lâu dài của tất cả các cấp ủy Đảng, chính quyền và toàn hệ thống chính trị.
Mục tiêu tổng quát là đổi mới căn bản, toàn diện và đồng bộ hệ thống các đơn vị sự nghiệp công lập.
Bảo đảm tinh gọn, có cơ cấu hợp lý, có năng lực tự chủ, quản trị tiên tiến, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Giữ vai trò chủ đạo then chốt trong thị trường dịch vụ sự nghiệp công.
Cung ứng dịch vụ sự nghiệp công cơ bản thiết yếu có chất lượng ngày càng cao.
Giảm mạnh đầu mối, khắc phục tình trạng manh mún, giàn trải và trùng lắp, tinh giản biên chế.
Gắn với cơ cấu lại, nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ, viên chức.
Giảm mạnh tỷ trọng, nâng cao hiệu quả chi ngân sách nhà nước cho đơn vị sự nghiệp công lập.
Để cơ cấu lại ngân sách nhà nước, cải cách tiền lương và nâng cao thu nhập cho cán bộ viên chức trong đơn vị sự nghiệp công lập.
Phát triển thị trường dịch vụ sự nghiệp công và thu hút mạnh mẽ các thành phần kinh tế tham gia phát triển dịch vụ sự nghiệp công.
Mục tiêu cụ thể giai đoạn đến năm 2021 là.
Cơ bản hoàn thành việc thể chế hóa các chủ trương của Đảng về đổi mới cơ chế quản lý, cơ chế tài chính và tổ chức lại hệ thống đơn vị sự nghiệp công lập.
Giảm mạnh về đầu mối, tối thiểu bình quân cả nước giảm 10% đơn vị sự nghiệp công lập.
Giảm tối thiểu 10% biên chế sự nghiệp hưởng lương từ ngân sách nhà nước so với năm.
Cơ bản chấm dứt hợp số hợp đồng lao động không đúng quy định trong các đơn vị sự nghiệp công lập, trừ những đơn vị đã bảo đảm tự chủ tài chính.
Phấn đấu có 10% đơn vị tự chủ tài chính, giảm bình quân 10% chi trực tiếp từ ngân sách nhà nước cho các đơn vị sự nghiệp công lập so với giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Hoàn thành cơ bản việc chuyển đổi các đơn vị sự nghiệp kinh tế và sự nghiệp khác có đủ điều kiện thành công ty cổ phần, trừ các bệnh viện.
Và trường học.
Hoàn thành lộ trình tính giá dịch vụ sự nghiệp công, tính đủ tiền lương, chi phí trực tiếp, chi phí quản lý và khấu hao tài sản đối với một số lĩnh vực cơ bản như y tế, giáo dục đào tạo, giáo dục nghề nghiệp.
Nghị quyết đã đề ra các nhiệm vụ, giải pháp cơ bản để sắp xếp, tổ chức lại đơn vị sự nghiệp công lập ở từng lĩnh vực cụ thể.
Về tổ chức thực hiện, Đảng đoàn Quốc hội lãnh đạo bổ sung chương trình xây dựng luật.
Pháp lệnh, ưu tiên các dự án luật trực tiếp phục vụ triển khai thực hiện nghị quyết, tăng cường giám sát của Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Hội đồng Dân tộc, các ủy ban của Quốc hội đối với việc tiếp tục đổi mới hệ thống tổ chức và quản lý.
Nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập.
Các tỉnh ủy, thành ủy, các ban đảng, ban cán sự đảng, đảng đoàn, đảng ủy trực thuộc trung ương xây dựng chương trình, kế hoạch hành động thực hiện nghị quyết.
Với lộ trình và phân công cụ thể trách nhiệm cho các cơ quan đơn vị thực hiện, phù hợp với điều kiện cụ thể của từng ngành, lĩnh vực, địa phương và đơn vị.
Ban Tuyên giáo Trung ương chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan tổ chức việc học tập quán triệt và tuyên truyền sâu rộng nghị quyết, kết quả thực hiện nghị quyết.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các đoàn thể chính trị xã hội các cấp xây dựng chương trình, kế hoạch giám sát thực hiện nghị quyết.
Ban Kinh tế Trung ương chủ trì, phối hợp với Văn phòng Trung ương Đảng và các cơ quan liên quan, thường xuyên theo dõi, kiểm tra, đôn đốc triển khai, tổ chức thực hiện nghị quyết, định kỳ sơ kết, tổng kết, báo cáo Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Toàn văn nghị quyết đăng trên báo Nhân dân số ra ngày 28 tháng 10 năm 2017. Kính mời các đồng chí, quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Thưa quý vị, tiếp tục ngày làm việc thứ 5, kỳ họp thứ tư Quốc hội.
Khóa 14. Chiều nay, Quốc hội thảo luận tại hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật thủy sản sửa đổi.
Nhiều đại biểu băn khoăn liệu quy định về thành lập thêm hệ thống kiểm ngư ở trung ương và kiểm ngư các tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương có biển có làm tăng biên chế.
Báo cáo giải trình tiếp thu dự án luật của Ủy ban Thường vụ Quốc hội nêu rõ, qua tổng hợp ý kiến của các đoàn đại biểu Quốc hội cho thấy.
Trên 61 đoàn đại biểu Quốc hội chọn phương án thành lập kiểm ngư ở trung ương và ở một số tỉnh thành phố ven biển có tính đặc thù.
Từ đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp thu chỉnh lý, quy định tại Điều 89 dự thảo luật theo hướng hệ thống kiểm ngư gồm kiểm ngư trung ương và kiểm ngư các tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương có biển.
Được tổ chức trên cơ sở yêu cầu bảo vệ nguồn lợi thủy sản và nguồn lực của địa phương, giao chính phủ quy định chi tiết về nội dung này.
Tuy nhiên, thảo luận tại buổi làm việc chiều nay, nhiều đại biểu băn khoăn quy định như vậy liệu có làm tăng biên chế, tăng bộ máy.
Theo đại biểu Phạm Minh Chính, khi thành lập phải có cơ chế vận hành, có bộ máy thì phải có con người, có con người phải có cơ sở vật chất, phương tiện, kinh phí để hoạt động.
Và cứ như này mãi thì bao giờ bộ máy mới cắt giảm được.
Trong những cái nguyên nhân mà tăng tổ chức, tăng bộ máy hiện nay, nó là các cái luật chuyên ngành thì ta cũng quy định cái tổ chức bộ.

Bây giờ tôi thấy là cái luật nào, chuyên ngành nào cũng đề cập đến cái bộ máy này.
Mà bộ máy của chúng ta thì càng ngày càng phình to ra.
Trong cái nghị quyết 19 18 vừa ban hành ngày hôm qua của Ban Chấp hành Trung ương thì trên một nguyên tắc, tức là một việc chỉ giao một người, một việc chỉ giao một cơ quan.
Một cơ quan một người có thể đảm nhận nhiều việc.
Vậy thì tôi cũng chưa thấy rõ cái chỗ, tức là bây giờ thành lập cái lực lượng kiểm ngư đó.
Như các đại biểu vừa nói đấy.
Thì kiểm ngư thì bây giờ là.
Kiểm ngư hiện nay đang quân đội quản lý này.
Rồi nay mai kiểm ngư của trung ương này.
Rồi kiểm ngư của địa phương nữa.
Thì không biết là cái kiểm ngư này thì nếu mà chúng ta không làm rõ ra thì một cái việc như thế này.
Mà mấy cơ quan làm như thế này thì tôi thấy là cái bộ máy càng ngày càng phình ra.
Đồng tình với quan điểm này, đại biểu Nguyễn Sỹ Cương cho rằng không nên đưa tổ chức bộ máy biên chế vào trong các luật.
Báo cáo giám sát của đoàn kiểm tra của Quốc hội đã chỉ ra có 18 dự án luật là.
Nguyên nhân của việc phát sinh biên chế.
Kiểm ngư tỉnh thì được thành lập trên cơ sở chuyển đổi và cơ cấu lại cái lực lượng thanh tra chuyên ngành thủy sản.
Chuyển đổi và cơ cấu lại không có nghĩa rằng thay thế.
Tôi nghĩ rằng là không, các đồng chí không có cái nghị định kèm theo.
Nhưng mà tôi cho rằng là đây là có lẽ là nó cái hai lực lượng này vẫn sẽ tồn tại song song.
Và công chí nhặt một số cái thanh tra viên đưa sang lực lượng kiểm ngư.
Thế nhưng mà thưa các đồng chí rằng là đâu có chỉ.
Chỉ có thế đâu.
Bởi vì kiểm ngư thì không thể lội hay là đi thuyền được.
Mà tôi đã phải dùng cái từ không thể lội hay đi thuyền để đi kiểm ngư được.
Mà phải có tàu thuyền.
Mà có tàu thuyền thì phải có thuyền trưởng.
Phải có thuyền viên, phải có thợ máy, vân vân.
Nó vừa là con người, nó vừa là cơ sở vật chất nữa.
Như đồng chí Phạm Minh Chính vừa mới phân tích.
Tôi rất là đồng tình.
Tại sao lại cứ nói rằng một cái câu rằng là không tăng biên chế đâu?
Tôi không đồng tình với cái cách giải trình như vậy.
Các đại biểu cho rằng nên tổng kết hoạt động kiểm ngư, trên cơ sở đó.
Hình thành tổ chức của lực lượng này sao cho gọn nhẹ.
Bảo đảm không tăng bộ máy, không trồng chéo.
Chào mừng kỷ niệm 100 năm Cách mạng tháng 10 Nga thành công.
Sáng nay tại Hà Nội, Cổng thông tin điện tử Hội Nhà báo Việt Nam.
Phối hợp với tạp chí Người làm báo và báo Nhà báo và Công luận.
Đã tổ chức tọa đàm trực tuyến với chủ đề.
Nhận diện suy thoái và tự chuyển hóa qua báo chí truyền thông.
Cuộc tọa đàm nhằm khẳng định giá trị của Cách mạng Tháng 10.
Nhận diện sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Và những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Đồng thời phê phán nhận thức lệch lạc, chệch hướng, góp phần cùng toàn Đảng.
Quyết tâm chống giặc nội xâm, sửa chữa sai lầm, khuyết điểm, xây dựng Đảng trong sạch vững mạnh, xây dựng chính phủ liêm chính.
Tạo, tạo đột phá mới trong thực hiện hai nhiệm vụ chiến lược.
Củng cố được niềm tin của nhân dân, tiếp tục trên con đường cách mạng tháng 10.
Tọa đàm tập trung thảo luận ba nội dung chính, khẳng định những giá trị lịch sử.
Và ảnh hưởng của cách mạng tháng 10 đối với thế giới và Việt Nam và tương lai nhân loại.
Nhận diện suy thoái và tự chuyển hóa của một số bộ phận đảng viên Đảng Cộng sản Việt Nam.
Những hệ lụy và nguyên nhân của suy thoái, tự chuyển hóa.
Đề xuất các giải pháp quan trọng chống suy thoái và tự chuyển hóa. Địa lý khác.
Với mục đích nhằm tuyên truyền ảnh hưởng của Cách mạng Tháng 10 đối với Việt Nam qua các thời kỳ.
Phê phán những nhận thức lệch lạc, tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Tọa đàm nhận diện suy thoái và tự chuyển hóa qua báo chí truyền thông.
Được tổ chức nhân dịp kỷ niệm 100 năm Cách mạng Tháng 10 thành công.
Cũng chính là một hành động để giới báo chí góp một tiếng nói trong tuyên truyền.
Phổ biến các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách và pháp luật của nhà nước.
Đặc biệt, cuộc đấu tranh chống tự diễn biến, tự chuyển hóa theo nội dung nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Được thể hiện kịp thời trên diễn đàn báo chí, truyền thông, đáp ứng yêu cầu tuyên truyền của Đảng.
Đúng tinh thần nghị quyết, đúng đối tượng tuyên truyền.
Theo phương thức tuyên truyền phù hợp với từng loại hình báo chí, từng cơ quan báo chí.
Sáng nay, Cục Thông tin Đối ngoại Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Bộ Lao động.
Thương binh và Xã hội, Hội Người khuyết tật thành phố Hà Nội, Hội.
Việt Nam đã tổ chức hội nghị chia sẻ về công tác bảo đảm các quyền của người khuyết tật.
Từ đó đề xuất những hoạt động tuyên truyền trên báo chí để người dân có cái nhìn đúng đắn về người khuyết tật.
Trên thế giới có khoảng 650 triệu người khuyết tật, khoảng 80% số đó sống ở các quốc gia kém phát triển.
Theo số liệu thống kê của Tổng điều tra dân số và nhà ở năm hai nghìn mười.
Việt Nam có 6,7 triệu người khuyết tật, chiếm 6,7 dân số cả nước.
Việc bảo đảm quyền cho người khuyết tật.
Và có những biện pháp hỗ trợ họ hòa nhập với cộng đồng đang gặp rất nhiều khó khăn.
Chính vì vậy, báo chí cần góp phần tuyên truyền mạnh mẽ về những hoạt động liên quan đến người khuyết tật.
Phê phán thái độ kỳ thị và những quan niệm sai trái.
Đồng thời báo chí cũng cần kêu gọi các hoạt động hỗ trợ để giúp đỡ những mảnh đời khó khăn.
Sáng nay, đoàn công tác của Bộ Tư pháp do đồng chí Lê Thành Long.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Tư pháp làm trưởng đoàn đã lên thăm và trao 150 triệu đồng.
Ủng hộ đồng bào tỉnh Hòa Bình bị thiệt hại do thiên tai gây ra.
Đồng chí Bộ trưởng Bộ Tư pháp Lê Thành Long mong muốn các lực lượng cứu hộ cứu nạn tiếp tục khắc phục khó khăn.
Để tìm kiếm những người còn mất tích.
Cấp ủy chính quyền các cấp cùng quan tâm, chăm lo để người dân trong vùng bị thiên tai sớm ổn định cuộc sống, ổn định sản xuất.
Lãnh đạo tỉnh Hòa Bình đã gửi lời cảm ơn tới toàn thể cán bộ nhân viên Bộ Tư pháp, đồng thời khẳng định.
Trước hậu quả nghiêm trọng do mưa lũ gây ra, lãnh đạo tỉnh đã quyết liệt chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả mưa lũ.
Triển khai các biện pháp ổn định đời sống ban đầu cho nhân dân vùng thiên tai.
Đến nay, 100% hộ dân phải di rời đã được bố trí chỗ ở tạm thời, bảo đảm không bị đói rét.
Tỉnh Hòa Bình mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm của đồng bào cả nước để khắc phục hậu quả sau mưa lũ.
Thưa quý vị, tiếp cận tài chính toàn diện đang là một trong những xu hướng tất yếu.
Để phát triển kinh tế của cả thế giới.
Các tỉnh khu vực Nam Trung Bộ nước ta có nhiều tiềm năng để phát triển.
Nên việc huy động nguồn vốn thông qua các giải pháp tài chính có ý nghĩa rất quan trọng.
Vì vậy hôm nay, tại tỉnh Phú Yên, Học viện Ngân hàng đã tổ chức hội thảo quốc gia thúc đẩy tiếp cận tài chính toàn diện.
Phát triển kinh tế xã hội của các tỉnh Nam Trung Bộ.
Sự hội thảo có đại diện lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và các chuyên gia kinh tế, nhà khoa học trên cả nước.
Với những định.
Hướng xã hội đến năm 2020 và tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Kinh tế xã hội vùng duyên hải Nam Trung Bộ đã đạt được nhiều kết quả khả quan.
Tuy nhiên, kinh tế xã hội của các tỉnh trong khu vực vẫn còn nhiều yếu tố kém bền vững.
Chia sẻ kinh nghiệm của các nền kinh tế APEC vừa rồi.
Thì họ nêu rằng là cái nâng cao khả năng tiếp cận dịch vụ tài chính chỉ là một.
Thế còn cái khả năng sử dụng và cái chất lượng của dịch vụ.
Đấy mới là cái quan trọng.
nếu như mà người dân không được tiếp cận các dịch vụ
nhưng mà về sử dụng và cái chất lượng dịch vụ không được cải thiện
Nhưng mà về sử dụng và cái chất lượng dịch vụ không được cải thiện thì cũng sẽ rất là khó có thể đáp ứng được yêu cầu.
Tại hội thảo, các đại biểu cho rằng.
Để phát triển kinh tế xã hội bền vững thì nguồn vốn đóng vai trò trung gian.
Việc cung ứng các dịch vụ hệ thống của các tổ chức tín dụng Việt Nam đóng vai trò rất quan trọng.
Thực tiễn tại nhiều quốc gia trên thế giới đã chứng minh.
Việc nâng cao và tiếp cận dịch vụ tài chính.
Sẽ thúc đẩy phát triển kinh tế tại quốc gia đó.
Nâng cao tiếp cận tài chính toàn diện là khi không còn rào cản về giá cả và phi giá cả.
Trong việc sử dụng các dịch vụ tài chính.
Cải thiện mức độ cung cấp các dịch vụ tài chính với mức giá phải trăng.
Trong đó tài chính vi mô là hình thức quan trọng trong quá trình mở rộng, tiếp cận dịch vụ tài chính.
Sáng nay, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tổ chức hội thảo cấp cao về xây dựng thành phố thông minh.
Và xúc tiến đầu tư, phát triển công nghệ thông tin.
Đây là hội thảo chuyên sâu nhằm tìm giải pháp ứng dụng và phát triển công nghệ thông tin trong kỷ nguyên số.
Năm 2014, Đà Nẵng đã vận hành thành công và hiệu quả hệ thống thông minh chính quyền điện tử.
Với môi trường đầu tư thông thoáng và cơ sở hạ tầng công nghệ thông tin được chú trọng.
Đà Nẵng đã thu hút 75 doanh nghiệp công nghệ thông tin với vốn đầu tư 1.500 tỷ đồng.
Hội thảo đã tập trung vào các chuyên đề định hướng phát triển ngành công nghiệp công nghệ thông tin tại Việt Nam.
Giới thiệu chính sách ưu đãi đầu tư công nghệ thông tin vào Đà Nẵng, kêu gọi các doanh nghiệp, nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Đến tìm hiểu các tiềm năng, môi trường đầu tư, cơ hội hợp tác đầu tư trong lĩnh vực công nghiệp công nghệ thông tin tại thành phố Đà Nẵng.
Và tìm giải pháp tối ưu để xây dựng mô hình thành phố thông minh, góp phần nâng cao năng lực cạnh tranh, sáng tạo của các doanh nghiệp và cả chính quyền trong kỷ nguyên số.
Đắk Lắk, sản lượng cà phê niên vụ 2017-2018 giảm.
Tháo gỡ những khó khăn trong việc quản lý lưu vực sông Vu Gia Thu Bồn.
Thưa quý vị, sáng nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức hội nghị tổng kết niên vụ cà phê 2016-2017 và triển khai nhiệm vụ niên vụ cà phê.
sự hội nghị có thể được tổ chức vào ngày sáu tháng năm và sẽ được tổ chức vào ngày sáu tháng năm và sẽ được tổ chức vào ngày sáu tháng năm
Có đại diện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương, Hiệp hội Cà phê Cacao Việt Nam cùng đại diện các sở ngành địa phương, doanh nghiệp sản xuất, chế biến, kinh doanh cà phê trong tỉnh.
Hiện nay, nông dân trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk nói riêng, các tỉnh Tây Nguyên nói chung chuẩn bị bước vào niên vụ cà phê.
Dự kiến diện tích cà phê toàn tỉnh sẽ giảm 1.261 ha so với niên vụ hai nghìn mười chín.
Nguyên nhân là do thời tiết không thuận lợi.
Tại hội nghị, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk chỉ đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, các ngành liên quan đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức của người dân trong việc không thu hái quả xanh, thực hiện thu hái quả chín theo hướng dẫn của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Khuyến khích các tổ chức cá nhân sản xuất, thu mua, chế biến cà phê đầu tư đổi mới công nghệ chế biến, bảo quản nhằm bảo đảm chất lượng cà phê sau thu hoạch, góp phần tăng giá trị sản phẩm, tăng kim ngạch xuất khẩu ngành cà phê của tỉnh.
Theo Sở Công Thương tỉnh An Giang, từ đầu năm đến nay, giá cá tra nguyên liệu tăng liên tục và hiện đang ở mức cao.
Tại các ao nuôi, giá cá cha giao động từ 22 đến 26 đồng một kg.
Với mức giá này, người nuôi đã có lãi. Dự báo giá cá tra sẽ tiếp tục ổn định tới cuối năm.
Cá tra đang được xuất khẩu trực tiếp sang 76 nước và vùng lãnh thổ.
Với tác động của giá cá, số hộ nuôi cá tra lồng bè trên sông tại tỉnh An Giang tăng gần 25% so với cùng kỳ năm 2016.
Các vùng nuôi cá tra theo chuỗi liên kết đã có hướng phát triển ổn định, góp phần vào sự phát triển bền vững của ngành cá tra Việt Nam.
Thưa quý vị, do mưa liên tục, độ ẩm cao sẽ ảnh hưởng đến tiến độ sơn lại vỏ tàu.
Nên việc sửa chữa số tàu vỏ thép bị hư hỏng của ngư dân tỉnh Bình Định sẽ không thể hoàn thành vào cuối tháng 10 như kế hoạch đã đề ra.
Hơn 5 tháng qua, 20 tàu vỏ thép của ngư dân tỉnh Bình Định đóng theo Nghị định 67 đã phải nằm bờ do liên tục bị hư hỏng.
Tuy nhiên, việc sửa chữa số tàu này sẽ không thể hoàn thành vào cuối tháng 10 như kế hoạch đã đề ra.
Lý do là vì mưa liên tục, độ ẩm cao nên ảnh hưởng đến tiến độ sơn lại vỏ tàu.
Điều này cũng đồng nghĩa mỗi chủ tàu đã thất thu hàng trăm triệu đồng trong khi vẫn phải trả lãi suất, chi phí cho thuyền viên.
Vì thế lúc này các chủ tàu vỏ thép đang nóng lòng chờ tàu được nhanh chóng sửa chữa xong để tiếp tục vươn khơi.
Bù lại phần nào những thiệt hại về kinh tế do tàu bị hư hỏng phải nằm bờ quá lâu.
Thưa quý vị, sáng nay tại thành phố Hội An, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam phối hợp với Quỹ Quốc tế Bảo tồn Thiên nhiên tại Việt Nam.
Đã tổ chức hội thảo chuyên đề Phát triển thủy điện bền vững gắn với quản lý tổng hợp lưu vực sông Vu Gia Thu Bồn và vùng bờ Quảng Nam, Đà Nẵng.
Hội thảo được tổ chức nhằm đánh giá những khó khăn, thách thức và thảo luận về những nhiệm vụ trọng tâm của Ban điều phối quản lý tổng hợp lưu vực sông Vu Gia Thu Bồn.
Và vùng bờ tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng trong thời gian tới.
Tại hội thảo, các đại biểu cho rằng các hoạt động phát triển kinh tế mạnh mẽ.
Cùng với cách tiếp cận quản lý tài nguyên nước những năm qua chưa hoàn toàn phù hợp với lưu vực sông và vùng bờ tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng.
Việc quy hoạch thủy điện kém hiệu quả dẫn đến những tác động tiềm ẩn lên hệ thống sông ngòi, làm suy giảm chức năng và sự sống của lưu vực.
Bồn Vu Gia thì liên quan cả Kon Tum, Quảng Nam, Đà Nẵng.
Và chính đó là sự phối hợp quản lý giữa các địa phương làm sao cho cân bằng và phát triển hài hòa lợi ích kinh tế.
Xã hội với môi trường của cái khu vực này.
Cùng với sự tham gia của các công trình thuộc Trung ương quản lý.
Ví dụ như các công trình đường cao tốc, công trình đường sắt, các công trình giao thông thủy bộ ở đây.
Là một cái sự cần thiết phải có một cái sự quản lý tổng hợp hài hòa.
Chính vì vậy, cái việc thành lập cái ban điều phối vùng khu vực Thu Bồn, Vu Gia và vùng bờ của Nam Nẵng.
Thực hiện thí điểm trong 3 năm là nhằm để phối hợp hài hòa công tác quản lý điều hành.
Ở khu vực này giữa các cơ quan nhà nước.
Trung ương và địa phương. Tại hội thảo lần này, các đại biểu nêu lên nhiều ý kiến trong công tác quy hoạch.
Quản lý, vận hành hệ thống thủy điện trên hệ thống lưu vực sông Vu Gia, Thu Bồn.
Qua đó sẽ giúp tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng tăng cường phối hợp.
Quản lý và vận hành hiệu quả hệ thống thủy điện.
Hướng đến mục tiêu phát triển bền vững an ninh năng lượng, góp phần thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển.
Thưa quý vị, nhằm giải quyết thực trạng quá tải tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Giao thông Vận tải và Ủy ban nhân dân thành phố.
tuy nhiên mở rộng về phía bắc hay phía nam thì vẫn chưa có quy định cụ thể
Để bảo đảm tính khách quan khi thực hiện điều chỉnh quy hoạch cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Giao thông Vận tải.
Chủ trì thuê tư vấn chuyên ngành nước ngoài có đủ năng lực, kinh nghiệm để khảo sát.
Nghiên cứu, đề xuất các phương án mở rộng sân bay Tân Sơn Nhất cả về phía Bắc.
Khu vực sân gôn và phía Nam.
Trước mắt, Chính phủ chỉ đạo Bộ Giao thông Vận tải nghiên cứu và đang thực hiện một số giải pháp cấp bách.
Như đẩy nhanh tiến độ thi công dự án mở rộng sân đỗ máy bay phía Bắc.
Phấn đấu hoàn thành dự án trong quý 2, quý 3 năm 2018.
Đưa các vị trí đỗ tàu bay qua đêm tại khu vực 19,79 ha đất quân sự đã bàn giao vào khai thác thương mại.
Xây dựng phương án sử dụng linh hoạt vị trí đỗ tàu bay.
Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh đã chấp thuận.
Chủ trương bồi thường, hỗ trợ đối với nhà đất thuộc sở hữu tư nhân có nguồn gốc do nhà nước bán hóa giá.
Hoặc bán theo phương thức bảo toàn vốn bằng vàng, chịu ảnh hưởng của dự án Metro số 2 Bến Thành Tham Lương.
Cụ thể, các trường hợp trước đây nhà nước đã bán hóa giá bằng vàng sẽ hỗ trợ bồi thường 100% giá trị nhà đất.
Nhằm bảo đảm quyền lợi của người dân.
Đối với các trường hợp trước đây nhà nước không bán phần diện tích đất nằm trong quy hoạch lộ giới.
Nếu đăng ký hợp đồng thuê phần diện tích nhà nằm trong phạm vi lộ giới và có nộp tiền thuê theo quy định.
Thì hỗ trợ 60% giá trị nhà đất, còn nếu không ký hợp đồng thuê thì hỗ trợ 60% giá trị nhà đất.
Nhưng phải khấu trừ lại tiền thuê nhà qua các thời kỳ theo đơn giá quy định.
Theo Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Tp Hcm, dự án tuyến metro số 2 Bến Thành Tham Lương đã chậm trễ hơn 2 năm so với kế hoạch.
Phải điều chỉnh tổng mức đầu tư dự án từ 1,3 tỷ usd lên hai.
19 tỷ đô la Mỹ. Trong phần tin quốc tế, Tây Ban Nha kiên quyết thực thi pháp luật trong vấn đề Catalonia.
Australia bác bỏ tư cách nghị sĩ của Phó Thủ tướng vì có hai quốc tịch.
Thưa quý vị, Hội đồng Nga, Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.

Cuộc họp thứ ba trong năm nay bàn về nhiều vấn đề trong hợp tác song phương và quốc tế mà hai bên cùng quan tâm.
Cuộc họp được đánh giá là thẳng thắn và cởi mở.
Song cho thấy một thực tế là Nga và NATO vẫn còn nhiều bất đồng khó có thể giải quyết trong một sớm một chiều.
Những bất đồng giữa Nga và NATO được chính Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg thừa nhận tại cuộc họp báo sau cuộc họp.
Đây là một cuộc họp tốn không ít thời gian của cả hai bên, song là cuộc họp cởi mở.
Và thẳng thắn giữa Nga và NATO. Đối thoại giữa chúng tôi không hề dễ dàng gì.
Song đối thoại là phải vậy và có ý nghĩa quan trọng trong việc giải quyết bất đồng.
Ông Jens Stoltenberg cho biết, tại cuộc họp, Nga và NATO đã thảo luận về ba chủ đề chính là xung đột tại Ukraine.
Tình hình an ninh Afghanistan và tính minh bạch, sự minh bạch thông tin và giảm thiểu nguy cơ đối đầu trong quan hệ Nga-NATO.
Mặc dù thẳng thắn đối thoại với nhau, song Nga, NATO vẫn chưa đạt được sự nhất trí chung.
Trong việc giải quyết khủng hoảng.
Chính quyền trung ương giành quyền kiểm soát trực tiếp đối với vùng lãnh thổ Catalonia.
Trong đó có áp dụng điều 155 Hiến pháp Tây Ban Nha để thu hồi quyền tự trị của Catalonia.
Chúng tôi muốn mở ra một giai đoạn mới, trong đó luật pháp phải được tuân thủ.
Trước hết là đối với việc Catalonia tổ chức cuộc trưng cầu dân ý trái pháp luật hôm 1 tháng 10 vừa qua.
Chính phủ Tây Ban Nha có nghĩa vụ giải cứu Catalonia và đưa ra trật tự pháp luật trở lại vùng lãnh thổ này.

Trước đó, thủ hiến vùng Catalonia Carles Puigdemont tuyên bố sẽ không kêu gọi bầu cử sớm tại vùng lãnh thổ này.
Đồng thời cho biết nghĩa vụ của ông là tìm ra một giải pháp có thể đàm phán đối với cuộc khủng hoảng.
Nhằm tránh việc thi hành điều 155 ảnh hưởng tới thể chế của vùng.
Ông cũng nhấn mạnh quyết định hiện tại phụ thuộc vào cơ quan lập pháp vùng Catalonia.
Nước Nga coi quyết định của mạng xã hội Twitter cấm tài khoản của kênh truyền hình nước Nga ngày nay.
Và hãng tin Sputnik đăng tải quảng cáo trên Twitter là một hành động gây hấn được đưa ra dưới sức ép của các cơ quan tình báo Mỹ.
Và Nga sẽ có hành động đáp trả lại việc hạn chế truyền thông nước này.
Trước đó hôm 26 tháng 10, Twitter đã quyết định dỡ bỏ tất cả các quảng cáo trên các tài khoản của kênh truyền hình nước Nga ngày nay.
Và hãng tin Sputnik với lý do có kết luận của các cơ quan tình báo Mỹ cho rằng hai cơ quan truyền thông này của Nga.
Tìm cách can thiệp vào cuộc bầu cử tổng thống Mỹ năm hai nghìn.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga nêu rõ việc ngăn chặn hoạt động của các kênh truyền thông Nga.
Bao gồm cả những biện pháp đang được thực hiện với sự hậu thuẫn của các cơ quan tình báo Mỹ.
Là bằng chứng cho thấy Mỹ vi phạm trắng trợn các đạo luật quốc tế cũng như trong nước về bảo đảm tự do ngôn luận.
Đây là phản ứng tiếp theo của Moscow.
Trong bối cảnh thời gian gần đây, Mỹ có nhiều hành động nhằm vào các cơ quan truyền thông Nga.
Như gây sức ép buộc kênh truyền hình nước Nga Ngày Nay đăng ký hoạt động tại Mỹ với tư cách là một văn phòng đại diện nước ngoài.
Theo đạo luật đăng ký cơ quan nước ngoài, hoặc tìm cách cản trở hoạt động của các hãng TASS, Sputnik.
Cùng nhiều tờ báo và nhà báo của Nga tại Mỹ.
Ngày 19 tháng 10, Tổng thống Nga Vladimir Putin cũng tuyên bố Moscow sẽ đáp trả nếu Mỹ áp đặt các biện pháp.
Chống lại tập đoàn truyền thông nước Nga ngày nay.
Hôm nay, Tòa án tối cao Australia đã ra phán quyết Phó Thủ tướng Barnaby Joyce không đủ điều kiện giữ ghế nghị sĩ.
Trong quốc hội nước này vì có hai quốc tịch.
Với phán quyết của Tòa án tối cao Australia, Phó Thủ tướng Joyce sẽ mất ghế trong Quốc hội vì mang cả quốc tịch New Zealand.
Hiến pháp Australia quy định các chính khách ở nước này không được bầu vào quốc hội nếu giữ từ hai quốc tịch trở lên.
Với diễn biến này, Liên đảng Tự do, quốc gia cầm quyền, đang rơi vào thế ngàn cân treo sợi tóc do lợi thế chiếm đa số của đảng này.
Rất mong manh, chỉ hơn một ghế trong quốc hội.
Dự báo các quyết sách của Liên đảng Tự do, quốc gia cầm quyền cũng sẽ trở nên khó khăn hơn.
Phát biểu sau phán quyết trên, Phó Thủ tướng Joyce khẳng định tôn trọng phán quyết của tòa.
Đồng thời cho biết chính phủ sẽ khởi động một cuộc bầu cử bổ sung.
Vấn đề hai quốc tịch đã trở nên nóng trên chính trường Australia mấy tuần qua.
Khi một số nghị sĩ của các đảng nhỏ trong quốc hội buộc phải từ chức sau khi bị phát hiện mang hai quốc tịch.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.